Trước đó, Cha Cõng Con đã được Liên hoan phim quốc tế Boston lần thứ 15 lựa chọn vào vòng tranh cử giải thưởng danh giá chính thức tại liên hoan này vào tháng 4 năm 2017 ở bang Massachusetts, Mỹ.
Ngoài ra, phim Cha Cõng Con cũng từng giành giải thưởng phim truyện xuất sắc nhất tại Liên hoan phim Canada và giải quay phim xuất sắc nhất tại Liên hoan phim Barcelona Planet Tây Ban Nha.